Thuốc tránh thai hàng ngày hay còn gọi là thuốc tránh thai tháng là một loại thuốc dạng viên uống có chứa hormone nhằm kiểm soát hoạt động của buồng trứng và tử cung, từ đó ngăn ngừa khả năng thụ thai ở người uống.
Hầu hết các loại thuốc tránh thai hàng ngày có thành phần chính là hai hormone estrogen và progesterone.
Sự kết hợp của hai hormone này có tác dụng kiểm soát hoạt động của buồng trứng, ngăn sự rụng trứng tự nhiên vào mỗi chu kỳ, tránh sự thụ thai.
Đó cũng chính là cơ chế hoạt động của thuốc tránh thai.
Bên cạnh đó, thuốc ngừa thai còn làm chất nhầy quanh cổ tử cung trở nên đặc hơn, khiến tinh trùng khó di chuyển vào tử cung.
Trong trường hợp trứng gặp tinh trùng và thụ tinh, hai hormone có trong thuốc sẽ tác động lên niêm mạc tử cung, khiến trứng đã thụ tinh khó bám vào thành tử cung để làm tổ và phát triển.
Vai trò chính của thuốc ngừa thai hàng ngày là ngăn ngừa việc mang thai.
Nếu tuân thủ hướng dẫn sử dụng về liều lượng và thời gian, thuốc ngừa thai hàng ngày cho hiệu quả ngừa thai lên đến 99%.
Tuy nhiên, nhiều người thắc mắc liệu uống thuốc tránh thai hàng ngày có ảnh hưởng đến sức khỏe của người dùng.
Cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Thực ra thì hiện nay phải nói là có hàng triệu phụ nữ trên thế giới uống thuốc tránh thai hàng ngày.
Và ngay cả uống thuốc tránh thai hàng ngày thì cũng có rất nhiều người lo lắng.
Ví dụ như là uống vào có thể cảm thấy đau đầu, váng đầu, cũng như giống như các thuốc nội tiết khác có thể tăng nguy cơ của một số bệnh lý huyết khối.
Tắc mạch. Thì điều ấy đặc biệt cao ở những phụ nữ quanh quẩn tuổi tiền mãn kinh, mãn kinh.
Chứ đối với các bạn trẻ thì lại ít bị gặp các nguy cơ tắc mạch.
Bởi vì những người nguy cơ tắc mạch thường gặp quanh quẩn người trung niên, người tiền mãn kinh, thừa cân, béo phì, tiểu đường.
Do đó đối với thuốc tránh thai hàng ngày thì có thể sẽ hạn chế đối với những phụ nữ mà quanh quẩn tuổi tiền mãn kinh, mãn kinh.
Yếu tố thứ ba là thuốc tránh thai sẽ chuyển hóa qua gan.
Nên một số các bạn có bệnh lý gan thận thì cần phải thận trọng khi mà sử dụng thuốc tránh thai hàng ngày.
Các thuốc tránh thai có nội tiết nói chung chứ không hẳn là thuốc tránh thai hàng ngày.
Yếu tố cuối cùng là một số trường hợp là bị dị ứng một số thành phần của thuốc mà chúng ta không được dùng các thuốc tránh thai hàng ngày.
Tuy nhiên nói như vậy để chúng ta hiểu ngược lại là cũng có rất nhiều trường hợp dùng thuốc tránh thai.
Mà lại bên cạnh tác dụng tránh thai cũng có rất nhiều tác dụng tốt mà giúp cho các bạn nữ phòng tránh hạn chế được.
Ví dụ như rất nhiều bạn bị cường kinh, băng kinh khi dùng thuốc tránh thai hàng ngày.
Lượng kinh thì sẽ ít đi và sẽ giúp các bạn kiểm soát được chu kỳ kinh.
Rất nhiều bạn có các triệu chứng tiền kinh nguyệt.
Cứ đến chu kỳ kinh là đau bụng khó chịu, là rấm rứt khó chịu, là cảm thấy mệt mỏi, là cảm thấy stress, cảm thấy trầm cảm quanh quẩn chu kỳ kinh.
Thì dùng thuốc tránh thai lại giúp điều tiết, điều hòa chu kỳ kinh, làm cái nồng độ nội tiết ổn định, lại giúp cho rất nhiều bạn cải thiện được triệu chứng tiền kinh nguyệt.
Hay ví dụ như những bạn mà đau bụng kinh, dùng thuốc tránh thai, nhiều bạn cảm thấy là đỡ đau bụng kinh hơn rất là nhiều.
Và bên cạnh đó, tác dụng tránh thai là cũng rất quan trọng đối với các bạn nữ.
Không chỉ thắc mắc về việc uống thuốc tránh thai hàng ngày ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe.
Mà nhiều người còn lo lắng liệu uống thuốc tránh thai hàng ngày có gây ra vô sinh hay không.
Theo bác sĩ Thành, uống thuốc tránh thai hàng ngày không những không có hậu quả gây ra vô sinh.
Mà còn có tác dụng bảo vệ buồng trứng của người phụ nữ.
Điều này chắc chắn là không có cơ sở khoa học.
Và chúng tôi đã gặp rất nhiều trường hợp dùng thuốc tránh thai không nhưng không có tác dụng, không có hậu quả gây ra vô sinh.
Mà đôi khi nhiều trường hợp còn giúp bảo vệ buồng trứng các bạn.
Còn rất nhiều các bạn trẻ là chỉ cần thì sau khi dừng thuốc tránh thai 1 tháng, 2 tháng thả bầu là có thai ngay.
Bởi vì tại sao?
Một trong những nguyên nhân lớn nhất của vô sinh mà ở Việt Nam chúng ta gặp phải là do thì mang thai ngoài ý muốn.
Sau đó nạo phá thai.
Chính cái việc nạo phá thai như vậy nó gây ra hậu quả nghiêm trọng lên cơ quan sinh sản người phụ nữ.
Ví dụ như gây tắc vòi trứng, gây tổn thương buồng tử cung, gây dính buồng tử cung.
Thì những cái trường hợp ấy hậu quả cực kỳ nghiêm trọng và nặng nề.
Nhiều bạn sau khi bỏ thai, phá thai rồi, 5-7 năm sau khi lập gia đình.
Nhiều năm không có con, đi khám mới phát hiện ra là hậu quả trước đây của việc mình đã có thai.
Các bạn nữ cần chủ động cái việc mang thai của mình.
Con cái đến là sự chờ đợi, mong đợi các bạn.
Tránh trường hợp con cái đến là sự nhỡ nhàng của các bạn trẻ.
Thì như vậy việc mang thai ngoài ý muốn bản thân nó đã gây khó khăn rất nhiều cho người phụ nữ.
Cũng như hành trình nuôi con làm mẹ sau này.
Cũng như các bạn tuyệt đối không được coi việc nạo phá thai là biện pháp tránh thai.
Vì sẽ để lại hậu quả nghiêm trọng đến tương lai sinh sản của các bạn.
Do đó việc chủ động dùng thuốc tránh thai là rất quan trọng với các bạn trẻ.
Và tôi cũng nhấn mạnh một điều.
Mặc dù thuốc tránh thai nếu các bạn dùng rất chuẩn và chính xác.
Thì cơ hội xác suất tránh thai của các bạn có thể lên tới 98, 99%.
Nhưng trong thực tiễn dùng thuốc tránh thai của các bạn trẻ.
Rất nhiều bạn quên thuốc, rất nhiều bạn chỉ bị quên một vài viên.
Có bạn quên đến cả 7 8 viên thuốc.
Thì hiệu quả tránh thai giảm xuống rất nhiều.
Và đối với trong thực tế thì kể cả các bạn dùng thuốc tránh thai.
Mà gì trong điều kiện dùng thực tiễn các bạn.
thì các bạn chỉ có thể hiệu quả tránh thai được khoảng tám mươi năm chín mươi thôi
Thôi, vì rất nhiều bạn quên thuốc.
Việc sử dụng thuốc tránh thai hàng ngày không gây cản trở quan hệ tình dục.
Hoặc ảnh hưởng đến khả năng sinh sản.
Khi ngừng thuốc, quá trình rụng trứng và khả năng thụ tinh sẽ trở lại bình thường.
Do đó uống thuốc tránh thai hàng ngày là cách ngừa thai khá an toàn đối với phụ nữ.